Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Thanh Hóa về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng chúc mừng tỉnh Thanh Hóa đã có những tiến bộ tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Kinh tế chính trị xã hội đều đạt được những thành tích cao so với kế hoạch đề ra.
Thanh Hóa cũng thực hiện tốt các nghị quyết của Trung ương như nghị quyết Trung ương 4, nghị quyết 35 của Chính phủ và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Trong năm 2019, thông tin xấu bôi nhọ lãnh đạo Đảng và Nhà nước trên địa bàn tỉnh đã giảm mạnh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị Thanh Hóa tiếp tục kiên trì thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Trung ương.
Đặc biệt là nghị quyết Trung ương 4 phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ, chỉ tiêu của Đại hội Đảng nhiệm kỳ 2015-2020 đề ra.
Chú trọng công tác tuyên truyền đại hội Đảng bộ, công tác sắp xếp cán bộ sau đại hội.